Khoảng 4 giờ sáng nay ngày 22 tháng 11, một vụ tai nạn dẫn đến cháy nổ đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên đường quốc lộ 13.
Đoạn qua ấp 3 xã Minh Hưng, thị trấn Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, khiến 6 người trong hai gia đình bị chết cháy.
Căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn, 5 căn nhà khác bị ảnh hưởng nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, chiếc xe bồn chở đầy xăng lưu thông trên đường quốc lộ 13.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Khi đến đoạn chợ Minh Hưng, do chạy với tốc độ cao lại không chú ý quan sát nên đã tông thẳng vào đuôi xe ba gác chở đá lạnh chạy cùng chiều phía trước.
Cú tông khiến xe bồn bị lật ngửa văng ra ngoài, hàng nghìn lít xăng trong bồn bị nổ tung, bốc cháy ngùn ngụt.
Ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang nhiều ngôi nhà ngay bên đường quốc lộ 13, thiêu dụi nhiều căn nhà mặt tiền đang kinh doanh.
Phải mất hơn 3 giờ đồng hồ, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy mới khống chế được ngọn lửa, không cho lây lan sang các khu vực lân cận.
Vụ cháy kinh hoàng đã thiêu rụi hoàn toàn 15 căn nhà, 5 căn nhà khác bị ảnh hưởng nặng, 6 người bị chết cháy và nhiều người khác bị thương.
Hơn 6 giờ đồng hồ kể từ khi vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Bình Phước xảy ra.
Thì các cơ quan chức năng hiện vẫn đang tiến hành công tác cứu hộ cứu nạn.